Sáng ngày 8 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với lực lượng phòng cảnh sát hình sự.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hơn 200 xe gắn máy.
Và lập hồ sơ xử lý đối với hàng trăm đối tượng có hành vi lạng lách đánh võng.
Trên một số tuyến đường trung tâm thành phố vào tối ngày hôm qua, ngày 7 tháng 12.
Cụ thể, ngay sau chiến thắng của U22 Việt Nam tại bán kết SEA Games.
Tại một số tuyến đường trung tâm của thành phố Biên Hòa xuất hiện nhiều nhóm đối tượng tụ tập.
Chạy xe lạng lách đánh võng gây mất an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời ngăn chặn và tạm giữ hơn 200 đối tượng.
Cùng xe gắn máy vi phạm để lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, để đảm bảo tuyệt đối tình hình an ninh trật tự, an toàn cho người dân sau mỗi trận đấu bóng đá.
Công an tỉnh Đồng Nai đã xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát các tuyến giao thông.
Kịp thời ngăn chặn, cương quyết xử lý các hành vi vi phạm, các vi phạm an ninh trật tự trên địa bàn.